Năm 2016, tỷ lệ tiêm chủng trên cả nước đã tăng rõ rệt.
Tuy nhiên tại một số địa phương vẫn còn xuất hiện các vùng lõm tiêm chủng.
Khiến một số bệnh dịch xuất hiện trở lại.
Năm 2016, cả nước ghi nhận 219 trường hợp nhiễm virus Zika.
Gần 111.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 36 trường hợp tử vong, tăng 19% so với cùng kỳ năm 2015.
Đặc biệt vào trong năm 2016, ghi nhận 90 trường hợp mắc liên cầu lợn.
trong đó 7 trường hợp tử vong. Toàn bộ những ca bệnh này đều ăn tiết canh sống.
Bệnh ho gà ghi nhận ổ dịch tại Cao Bằng và rải rác tại một số tỉnh, thành phố.
2 tháng đầu năm 2017, ghi nhận 23 trường hợp mắc tại phía Bắc.